Tại phiên thảo luận chiều nay, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đã có những giải trình liên quan đến những vấn đề còn tồn tại của ngành.
Tại phiên thảo luận, nhiều đại biểu Quốc hội đề nghị vị trưởng ngành đưa ra câu trả lời rõ ràng trước Quốc hội về việc cá nhân nào sẽ chịu trách nhiệm về lỗ hổng bảo mật trong kỳ thi Trung học phổ thông vừa qua.
Hình chung thi Trung học phổ thông năm 2018 đã được xây dựng chặt chẽ, quy chế thi được ban hành đầy đủ nhưng vẫn còn sơ hở trong bảo mật.
Vậy ai là người chịu trách nhiệm trong sơ hở này hay lại là lỗi khách quan, lỗi do quy trình?
Chỉ rõ bộ phận hay cá nhân nào trực tiếp chịu trách nhiệm mới đề ra được biện pháp khắc phục hiệu quả cũng như lấy được lại lòng tin của nhân dân.
Trong thực tế, khi tìm ra người chịu trách nhiệm chính của một sai phạm, xử lý nghiêm thì sai phạm ấy mới không bị tái phạm trong lĩnh vực ấy, trong địa phương ấy cũng như trên phạm vi cả nước.
Giải trình về những vấn đề mà các đại biểu và cử tri quan tâm, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ cho rằng kỳ thi chung vẫn đem lại nhiều kết quả.
Còn về sai phạm, vị trưởng ngành này cho biết, Bộ đã phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an xử lý nghiêm 11 đối tượng vi phạm, 151 em học sinh vi phạm quy chế.